Công an tỉnh Thái Nguyên vừa phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Tại tổ 11 phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên đã bắt quả tang Đoàn Huy Hoan.
Trú tại xã Khe Mo, huyện Đồng Hỷ, đang vận chuyển trái phép hai khẩu súng ngắn thuộc vũ khí quân dụng.
Tại cơ quan điều tra, Hoan khai nhận có xưởng cơ khí tại nhà và tự học trên mạng cách chế tạo súng để bán kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hoan, cơ quan điều tra đã thu giữ một số đồ vật thiết bị Hoan sử dụng để chế tạo súng.